Ngày 29 tháng 11, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Đã dự khai mạc Hội chợ du lịch quốc tế Cần Thơ năm 2019 với chủ đề Du lịch đồng bằng sông Cửu Long với cả nước.
Hội chợ có quy mô 320 gian hàng của các doanh nghiệp du lịch đến từ 6 quốc gia và 25 tỉnh thành phố trong cả nước.
Hội chợ là sự kiện có ý nghĩa đối với sự phát triển du lịch của đồng bằng sông Cửu Long.
Góp phần tăng cường công tác xúc tiến, quảng bá về du lịch của vùng, tăng cường kết nối nội vùng cũng như giữa vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Với các trung tâm kinh tế lớn của cả nước và quốc tế trong phát triển du lịch.
Qua đó giúp đồng bằng sông Cửu Long có thể phát huy ở mức cao nhất những tiềm năng lợi thế của mình cho phát triển du lịch.